Quốc hội Mỹ vẫn chưa phê duyệt khoản chi 60 tỷ đô la Mỹ viện trợ quân sự và tài chính bổ sung mà Ukraine yêu cầu.
Bên cạnh sự tranh cãi giữa các đảng và giữa các nhà lập pháp về việc phân bổ kinh phí.
Bộ Quốc phòng Mỹ còn lập luận rằng họ sắp hết vũ khí để chuyển cho Kiev.
Thượng viện Mỹ đã không thể thông qua dự luật chi tiêu trị giá 111 tỷ đô la.
Trong đó sẽ phân bổ hơn 60 tỷ đô la viện trợ cho Ukraine.
Ngay cả khi Tổng thống Joe Biden lập luận rằng điều này sẽ làm suy yếu vai trò lãnh đạo và uy tín của Mỹ.
Quốc hội Mỹ đã phê duyệt khoản viện trợ trị giá hơn 120 tỷ đô la cho Ukraine.
Kể từ khi xung đột Nga-Ukraine nổ ra vào tháng 2 năm 2022.
Tổng thống Biden đã yêu cầu tài trợ thêm 60 tỷ đô la cho Ukraine vào giữa tháng 10.
Tuy nhiên, Nhà Trắng cho rằng khoản tiền này nên chia ra cho nhiều hạng mục khác.
Như việc viện trợ cho Israel hay tăng cường cho biên giới Mỹ-Mexico.
Các cuộc thảo luận về tương lai của nhiên liệu hóa thạch nóng lên tại hội nghị của Liên Hợp Quốc.
Về biến đổi khí hậu COP 28.
Các quốc gia đều ủng hộ việc thúc đẩy sản xuất năng lượng tái tạo.
Song lại phản đối được cam kết loại bỏ nhiên liệu hóa thạch vào thỏa thuận của COP 28.
Ả Rập Xê Út và Nga cho rằng trọng tâm của hội nghị COP28 chỉ tập trung vào việc giảm khí thải.
Gây hiệu ứng nhà kính mà không đề cập đến nguyên nhân do nhiên liệu hóa thạch gây ra.
Nhiều quốc gia bao gồm cả Ấn Độ và Trung Quốc chưa xác nhận rõ việc loại bỏ nhiên liệu hóa thạch.
Trong khi ít nhất 80 quốc gia khác đã lên tiếng yêu cầu một thỏa thuận của COP28.
Về việc chấm dứt sử dụng nhiên liệu hóa thạch.
Các cuộc tranh luận cũng nóng lên sau khi tổ chức các nước sản xuất dầu mỏ OPEC.
Gửi thư hối thúc các nước thành viên và các nước đồng minh sản xuất dầu mỏ.
Phản đối việc đề cập nhiên liệu hóa thạch trong thỏa thuận cuối cùng đạt được khi kết thúc hội nghị COP28.
Đề xuất giảm dần hoặc loại bỏ việc sử dụng nhiên liệu hóa thạch là một trong những nội dung.
Được đưa vào bản dự thảo đầu tiên của thỏa thuận hành động chống biến đổi khí hậu.
Và về lý thuyết, thỏa thuận này sẽ được hoàn tất vào ngày 12 tháng 12 tới.
Ngày họp cuối cùng của hội nghị COP 28.
Thưa quý vị, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã đưa ra cảnh báo.
Hệ thống hỗ trợ nhân đạo tại Gaza đang phải đối mặt với nguy cơ sụp đổ hoàn toàn.
Riêng hệ thống y tế tại Gaza đã không còn khả năng hoạt động, trong khi nhu cầu lại tăng lên.
Từ ngày 7 tháng 10 tới nay, giao tranh đã khiến cho 17.700 người Palestine thiệt mạng.
Và 48.780 người bị thương.
Cơ sở giáo dục, 26 bệnh viện, 56 cơ sở y tế, 88 đền thờ tại Gaza đã trở thành mục tiêu tấn công.
Hộ gia đình tại Gaza hiện không có đủ thức ăn.
Tổ chức Y tế Thế giới đã trình dự thảo.
Nghị quyết trong đó hối thúc Israel tuân thủ nghĩa vụ theo luật quốc tế nhằm bảo vệ người dân.
Và các nhân viên nhân đạo tại Gaza.
Nội dung dự thảo sẽ được đưa ra xem xét trong phiên họp đặc biệt ngày hôm nay.
Trong khi đó, Mỹ, Tổ chức Hợp tác Hồi giáo, Liên đoàn Ả Rập, Ai Cập, Jordan, Qatar.
Ả Rập Xê Út, Thổ Nhĩ Kỳ và chính quyền Palestine đã có cuộc họp tại thủ đô Washington.
Để thảo luận về nhu cầu hỗ trợ nhân đạo cho.